Thưa quý vị, căn cứ vào kết quả điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Do công ty cổ phần Rạng Đông làm chủ đầu tư.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và các quyết định tố tụng hình sự.
Đối với 12 trường hợp về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 5 trường hợp gồm: 1.
Lê Tiến Phương, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Xà Dương Thắng, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng, nguyên Bí thư huyện ủy Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Hồ Như Hải, nguyên phó giám đốc Công ty Cổ phần Thông tin và Thẩm định giá miền Nam.
Chi nhánh Bình Thuận, thẩm định viên về giá. Và năm.
Lê Anh Huy, nguyên trưởng phòng hành chính tổng hợp thuộc Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 6 trường hợp.
Nguyễn Văn Phong, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính, nguyên Thường trực Hội đồng thẩm định giá đất.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận. 2. Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 4.
Nguyễn Thanh Cho, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận. 5.
Lê Nam Hưng, nguyên Phó Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận. Và 6.
Phạm Duy Cường, nguyên Phó trưởng phòng phụ trách phòng Kinh tế đất, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Hiện 6 bị can đều đang chấp hành án phạt tù trong vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một trường hợp Nguyễn Xuân Phong, nguyên Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Thuận.
Ra lệnh khám xét chỗ ở đối với 6 bị can gồm Lê Tiến Phương, Xà Dương Thắng, Đỗ Ngọc Điệp, Hồ Như Hải, Lê Anh Huy và Nguyễn Xuân Phong.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, trong hai ngày 25-26 tháng 4 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành lệnh quyết định tố tụng hình sự theo đúng quy định của pháp luật.